Ngày 22 tháng 2, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra truy xét vụ trộm.
Đột nhập vào cửa hàng kinh doanh buôn bán trên địa bàn lấy đi nhiều tài sản.
Với giá trị hơn 200 triệu đồng.
Trước đó, chủ cửa hàng buôn bán bình ắc quy trên đường Bình Long.
phường Phú Thạnh, quận Tân Phú thức dậy thì thấy đồ đạc trong cửa hàng bị xáo trộn.
Xem lại camera an ninh thì phát hiện lúc hơn 3 giờ sáng có một người đàn ông tiếp cận cửa hàng.
Rồi dùng một cây dài đưa vào bên trong để lấy chìa khóa cửa trên bàn làm việc.
Đối tượng sau đó đột nhập lấy đi nhiều tài sản gồm 200 triệu đồng tiền mặt.
Máy tính, điện thoại di động.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đang vào cuộc điều tra truy xét đối tượng.